Thực tế diễn ra trong thời gian qua cho thấy số vụ chống người thi hành công vụ đang có chiều hướng gia tăng.
Trên địa bàn cả nước liên tục xảy ra các vụ việc có tính chất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Thực trạng này đòi hỏi phải có một giải pháp đủ sức răn đe, đảm bảo yêu cầu thượng tôn pháp luật.
Công an huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ.
Để xử lý các đối tượng trong vụ việc chống đối lực lượng thi hành công vụ và bắt giữ người trái pháp luật.
Xảy ra ở địa bàn xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc.
Trước đó, tại lô rẫy của công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi ở xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc.
Lô nhận khoán này trước đây công ty giao cho Nguyễn Thành Giang, sinh năm 1900.
Trú ở thôn 17, xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc.
Tuy nhiên, sau khi Giang vi phạm hợp đồng nhận khoán, công ty đã khởi kiện, tòa đã tuyên án.
Và Chi cục thi hành án dân sự huyện Krông Pắc tổ chức thi hành án, bàn giao lô cho công ty quản lý, sử dụng.
Khi lực lượng công ty đến lô rẫy để cắt cây thanh lý thì có khoảng 100 người dân kéo đến cản trở.
Không cho cắt cây thì lực lượng của công ty phải lập biên bản và trở về.
Công ty cổ phần.
Cà phê Thắng Lợi, xã Hòa Đông tiếp tục thuê một số nhân công tiến hành cưa hạ cây cà phê.
Cây sầu riêng tại khoảnh đất để thanh lý, tái canh thì có khoảng 300 người dân kéo ra.
Không cho các lực lượng công ty thuê tiến hành công việc.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện đã cử một tổ công tác gồm 6 cán bộ chiến sĩ lên hiện trường nắm tình hình.
Ngăn chặn xử lý hành vi vi phạm pháp luật.
Tại đây, một số đối tượng quá khích đã hô hào kích động người dân, chống trả lại lực lượng chức năng.
Và giữ 3 người để gây áp lực với chính quyền.
Đồng thời quay video đăng tải trên các trang mạng xã hội gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Sau đó, Công an huyện Krông Pắc đã phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đến hiện trường để ngăn chặn, điều tra, xác minh làm rõ hành vi của từng đối tượng.
Và đưa về trụ sở làm việc để tiếp tục điều tra xử lý theo mức độ vi phạm của từng đối tượng.
Giải pháp là tránh xung đột, tránh cãi cọ.
Và tránh để sự việc leo thang thông qua những hành vi lời nói kích động. Đấy.
Cái thứ hai, ở những người xung quanh thì nếu thấy những cái tình huống như vậy thì nên có cái sự can ngăn, tách những cái người đó ra.
Tránh cho họ tiếp tục tranh luận cãi cọ mà sau đó dẫn đến xô xát.
Trong vụ việc này, tài xế ô tô ở Vĩnh Phúc vi phạm nồng độ cồn, liều lĩnh tông xe.
Khiến chiến sĩ cảnh sát giao thông phải nhảy lên nắp capo để tránh va chạm.
Đã bị cơ quan công an tạm giữ hình sự.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 13 giờ chiều ngày 24 tháng 12 năm 2022 trên đường Tô Hiến Thành, thành phố Vĩnh Yên.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự Công an thành phố Vĩnh Yên thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Nên đã tiến hành dừng phương tiện kiểm tra nồng độ cồn đối với lái xe.
Tuy nhiên, tài xế không tuân thủ mà quay xe bỏ chạy, cố tình lao vào một chiến sĩ cảnh sát giao thông trong tổ công tác.
Để tránh cú đâm, chiến sĩ cảnh sát đã nhảy lên nắp capo, nhưng tài xế vẫn điều khiển xe bỏ chạy suốt đoạn đường dài.
Ông Lâm hiện là phó giám đốc một trung tâm giáo dục thường xuyên ở Vĩnh Phúc.
Kết quả đo nồng độ cồn cho thấy tài xế vi phạm ở mức 0,056 mg trên lít khí thở.
Chiếc xe cũng đã hết hạn kiểm định từ ngày 22 tháng 12 năm 2022.
Rõ ràng cái hành vi này nó thể hiện cái sự coi thường pháp luật.
Và chính vì vậy, để ngăn chặn cái sự phát hiện của cơ quan chức năng cũng như là cái sự xử lý cơ quan chức năng.
Thì đối tượng trong trường hợp này đã có cái hành vi đó là cản trở cái sự kiểm tra của.
Chức năng, thậm chí là có những hành động đó là chửi bới lăng mạ và tấn công lại lực lượng chức năng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Cho Thanh Tùng, 27 tuổi.
Trú tại thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Qua điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai xác định Cho Thanh Tùng là đối tượng đã dùng dao Thái Lan đâm một nhát.
Trúng vào ngực trái của đại úy Nguyễn Thế Đức.
Phó trưởng công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, trong lúc làm nhiệm vụ.
Nguyên nhân dẫn tới vụ việc trên là do trước đó Tùng va chạm giao thông với hai người đàn ông.
Chưa rõ lai lịch nên xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này, Đại úy Nguyễn Thế Đức, Phó trưởng công an phường An Hòa.
Cùng với ba đồng chí tổ bảo vệ dân phố đang trên đường tuần tra.
Thì phát hiện Tùng cầm dao truy đuổi trên đường nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng Tùm không chấp hành.
Mà chống đối lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Trong lúc giằng co, Đại úy Đức đã bị đối tượng Cho Thanh Tùng cầm dao đâm một nhát vào ngực gây thương tích nặng.
Riêng đối tượng Tùng đã bị lực lượng công an khống chế, bắt giữ ngay sau đó.
Và rõ ràng trước những hiểm nguy đó thì lực lượng chức năng luôn luôn phải có một cái tinh thần cảnh giác.
Cũng như một cái tình yêu nghề và cái sự quyết tâm đấu tranh trấn áp tội phạm đến cùng.
Thì mới có thể dũng cảm để có thể đấu tranh cũng như tìm các cái biện pháp để có thể chống cự.
Cũng như là xử lý những cái đối tượng này.
Theo Điều 330 Bộ Luật Hình sự năm 2015 được sửa đổi, bổ sung năm 2017.
Thì tội phạm chống người thi hành công vụ sẽ bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù cao nhất đến 7 năm.
Ngoài ra, hành vi chống người thi hành công vụ còn có thể bị xử lý hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe người khác, hoặc tội giết người.
Khi đủ yếu tố.
Cấu thành tội phạm tương ứng với hậu quả đã gây ra.
Những gì diễn ra cho thấy hành vi chống người thi hành công vụ ngày càng phức tạp.
Nhẹ là chửi bới, lăng mạ, nguy hiểm hơn là dùng đến vũ khí, hung khí.
Thậm chí điều khiển phương tiện đâm thẳng vào người thi hành công vụ.
Qua các vụ việc cho thấy, hành vi chống người thi hành công vụ xuất phát từ thái độ coi thường pháp luật.
Coi thường lực lượng làm nhiệm vụ.